Còn tại Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can trong vụ đưa nhận hối lộ xảy ra tại hai trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe trên địa bàn huyện Văn Quan và thành phố Lạng Sơn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố vụ án, khám xét khẩn cấp đối với hai trung tâm đào tạo sát hạch lái xe trên địa bàn tỉnh, gồm Trung tâm dạy nghề tư thục Tùng Linh và Trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe Minh Long.